Lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết, tập đoàn đã xây dựng công cụ tính tiền điện trên website của EVN, khách hàng có thể chủ động tự tính toán kiểm tra hóa đơn của mình.
Thời gian qua, tập đoàn đã chỉ đạo các tổng công ty điện lực thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ để tăng cường công khai minh bạch trong hoạt động ghi chỉ số và phát hành hóa đơn tiền điện, kiểm tra theo dõi và trả lời tất cả các thắc mắc của khách hàng về hóa đơn tiền điện.
Cụ thể, các tổng công ty điện lực tăng cường các điện thoại viên để tiếp nhận giải quyết kiến nghị khách hàng qua trung tâm chăm sóc khách hàng, qua điện thoại hotline trong thời gian cao điểm nắng nóng.
Tất cả các kiến nghị của khách hàng liên quan đến tiền điện được thực hiện trong vòng 24 giờ. Trường hợp khách hàng có thắc mắc về chỉ số công tơ, tiền điện, lãnh đạo đơn vị khẩn trương kiểm tra xác minh xử lý kịp thời khi phát hiện có sai sót.